Theo hãng hàng không Vietnam Airlines, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ ngừng phát thanh tại nhà ga.
Sân bay chỉ duy trì phát thanh thông báo thay đổi cửa khởi hành nhằm hạn chế tiếng ồn.
Và nâng cao chất lượng phục vụ hành khách trong điều kiện hạ tầng quá tải.
Theo đó, thời điểm áp dụng từ ngày 1 tháng 7 đối với nhà ga quốc tế T2.
Và từ ngày 1 tháng 10 đối với nhà ga nội địa T1.
Tất cả các thông tin trạng thái của chuyến bay sẽ được cập nhật liên tục.
Trên hệ thống màn hình thông, biển bảng tại sân bay thay vì qua loa như hiện tại.
Tân Sơn Nhất sẽ là sân bay đầu tiên ở Việt Nam không phát thanh thông tin chuyến bay tại nhà ga.
Trên thế giới, việc các sân bay quốc tế lớn không còn phát thanh thông tin chuyến bay.
Là xu hướng phổ biến trong vài năm qua.
Đơn cử như sân bay Changi Singapore, nhiều năm liền được xếp hạng tốt nhất trên thế giới.
đã dừng phát thanh thông tin chuyến bay từ năm hai nghìn mười chín